Xã Chư Brao, huyện Mờ Rắc thì bị một số đối tượng đi trên xe mô tô chặn đường, dùng dao khống chế, đánh đập anh và cướp tài sản của anh. Em có điều khiển cái xe này từ ngã ba Tân Lập đi đến cái đoạn đường Đông Trường Sơn, thì đến lúc có ba đối tượng đi trên một chiếc xe máy dùng dao uy hiếp và đe dọa tôi, cướp tôi.

và bắt tạm giam huỳnh minh hoàng sinh năm hai nghìn hai trú tại huyện tây sơn tỉnh bình định về hành vi cưỡng đoạt tài sản

Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Huỳnh Minh Hoàng, sinh năm 2002, trú tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định về hành vi cưỡng đoạt tài sản. Vào đêm ngày 12 tháng 4, Huỳnh Minh Hoàng đến nhà bạn ở xã Tây Giang, huyện Tây Sơn sử lại qua đêm. Đến khoảng 3 giờ 30 phút ngày hôm sau, Hoàng thức dậy đi bộ lang thang trên đường.
Thấy bà Trần Thị Thùy Dương sinh năm 1962 ở cùng địa phương đang làm bánh xèo để bán.
Xung quanh không có ai khác nên Hoàng đã cầm dao Thái Lan uy hiếp buộc nạn nhân phải đưa tiền.
Bà Dương thấy Hoàng cầm dao thì hoàng sợ bỏ chạy thoát thân.
Nhận được tin báo của nạn nhân, công an huyện Tây Sơn đã xác minh và làm rõ sự việc, bắt giữ đối tượng để xử lý theo pháp luật.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Minh Chuyên sinh năm 1973 và Nguyễn Duy Phương sinh năm 1993, cùng chú tại xã Cát Nê, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Vào khoảng tháng 3 năm 2021, Chuyên rủ Phương đi trộm trâu trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Chuyên có nhiệm vụ đi thăm dò các nhà dân ven đường có nuôi trâu.
Khi xác định được mục tiêu, đợi đến đêm tối, Chuyên cùng Phương dùng búa phá cửa chuồng, dắt trâu lên xe ô tô đem đi bán.
Từ đầu tháng 3 cho đến đầu tháng 4 năm 2021, hai đối tượng đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm 5 con trâu tại các xã trên địa bàn.
Sau đó đem bán được hơn 100 triệu đồng rồi chia nhau để tiêu xài cá nhân.
Riêng đối tượng Chuyên đã có hai tiền án về tội đánh bạc và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong ngày 15 tháng 4, tiếp tục chuyên án điều tra đường dây sản xuất mua bán xăng giả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam bị can Lương Đình Tiến, giám đốc công ty xăng dầu Long An Petrolimex Long An để điều tra về hành vi buôn lậu.
Sáng cùng.
cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố thái nguyên đã ra quyết định khởi tố bị can
Đồng Nai phối hợp Cục Cảnh sát hình sự và một số đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an tỉnh Long An đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với bị can Lương Đình Tiến.
Và khám xét nơi làm việc, nơi ở của bị can để điều tra về hành vi buôn lậu.
Trong đó bị can Tiến có liên quan đến đường dây buôn lậu sản xuất xăng giả do Phan Thanh Hữu cầm đầu.
Hiện chuyên án vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phối hợp cục cảnh sát hình sự.
Và một số đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Trước đó, đêm ngày 6 tháng 2, Công an Đồng Nai đã chủ trì phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Và các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an phá chuyên án về sản xuất buôn bán xăng giả tại Vĩnh Long.
Mở rộng chuyên án, ban chuyên án tiếp tục khám xét và bắt nhiều đối tượng liên quan đến hành vi đưa hối lộ.
Nhận hối lộ, buôn lậu, sản xuất buôn bán hàng giả, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ.
Tại các tỉnh thành phố như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai.
Tang vật thu giữ đến thời điểm này gồm gần 2,7 triệu lít xăng giả, hai tàu biển trọng tải 1.500 tấn.
Xà lan trọng tải từ 400 đến 1.000 tấn, 6 xe bồn, 4 thùng hóa chất tạo màu cùng hơn 100 tỷ đồng.
Ngay sau khi công an khám xét trụ sở công ty xăng dầu Long An, Long An Petrolimex.
Thuộc tập đoàn xăng dầu Việt Nam Petrolimex và bắt giám đốc công ty vào sáng ngày 15 tháng 4.
Tập đoàn xăng dầu Việt Nam Petrolimex đã lên tiếng ngay sau vụ việc để trấn an dư luận về các câu hỏi.
Liệu Petrolimex Long An có sử dụng nguồn xăng giả mà chuyên án vừa nêu trên hay không.
Cụ thể, Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam Petrolimex cho biết, thông tin sơ bộ từ cơ quan chức năng và báo cáo.
Của công ty xăng dầu Long An cho biết, sai phạm của ông Lương Đình Tiến, giám đốc Petrolimex Long An.
Là hoạt động kinh tế xã hội với tư cách cá nhân.
Cũng theo Petrolimex, các sai phạm này nằm ngoài phạm vi chức năng nhiệm vụ và trách nhiệm pháp lý.
Ông Tiến được giao tại công ty xăng dầu Long An và không liên quan đến hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Của Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam nói chung và công ty xăng dầu Long An nói riêng.
Toàn bộ nguồn xăng dầu công ty xăng dầu Long An kinh doanh đều do Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam cung cấp.
Các công ty thành viên không được phép nhập mua từ nguồn khác.
Đồng thời, Petrolimex cũng cung cấp thêm thông tin công ty xăng dầu Long An không cho thuê kho.
Phương tiện để sản xuất và vận chuyển liên quan đến đường dây sản xuất xăng giả.
Trong ngày 15 tháng 4, Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ phát động.
Tháng hành động về an toàn thực phẩm năm 2021 với chủ đề đảm bảo an toàn thực phẩm.
Phòng ngừa ngộ độc thực phẩm trong tình hình bình thường mới.
Tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm nay sẽ tập trung công tác thông tin.
Truyền thông chính xác, kịp thời, toàn diện, có trách nhiệm, trung thực.
Các vấn đề liên quan đến an toàn thực phẩm.
Đề cao vai trò trách nhiệm của các tổ chức cá nhân doanh nghiệp trong việc thực thi pháp luật.
Về an toàn thực phẩm, đặc biệt đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra về an toàn thực phẩm.
Tại các cơ sở sản xuất kinh doanh, quảng cáo thực phẩm, tăng cường giám sát hậu kiểm.
Tại tp hcm, tăng cường xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm.
Quảng cáo thực phẩm và giảm thiểu ngộ độc thực phẩm do tiêu dùng thực phẩm không an toàn.
Ban quản lý an toàn thực phẩm tổ chức 20 lớp tập huấn với nội dung tuyên truyền phổ biến kiến thức.
Về sản xuất kinh doanh thực phẩm theo quy định của pháp luật, các tiêu chuẩn quy định.
Và kiến thức khoa học về an toàn thực phẩm, tác hại của thực phẩm giả.
Thực phẩm không an toàn, kém chất lượng, hướng dẫn cho người dân hiểu đúng.
Thực hiện đúng luật an toàn thực phẩm.
Để đảm bảo tiến độ cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử cho bà con.
Vào ban đêm, lực lượng công an tại địa phương phân công cán bộ xuống tận thôn buôn.
Để tuyên truyền vận động nhân dân, rồi sắp xếp bố trí thời gian làm việc 3 ca mỗi ngày.
Và tận tình hướng dẫn bà con hoàn thành từng bộ hồ sơ.
Công việc dẫu có vất vả, song mỗi cán bộ chiến sĩ luôn nỗ lực hết mình.
Vì nhân dân phục vụ, ghi nhận tại Gia Lai.
Gác lại công việc thu hoạch nông sản, ngay từ sáng sớm.
Rất đông bà con đồng bào dân tộc thiểu số tại Buôn Choanh đã có mặt.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ua để làm thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Để tạo thuận lợi cho người dân trong quá trình làm, hạn chế thời gian phải chờ đợi lâu.
Lực lượng công an xã và chính quyền địa phương sau khi tuyên truyền.
Đã thông báo thời gian cụ thể làm thẻ căn cước đối với mỗi thôn buôn.
Do đó, mọi công đoạn để hoàn thành từng bộ hồ sơ cho bà con diễn ra khá nhanh.
Quy trình nó cũng dễ dàng anh, mấy anh cán bộ cũng chỉ bảo rồi giúp đỡ tận tình.
Cái này cũng là tạo cơ hội cho người dân ở đây đỡ phải xuống thị trấn làm xa.
Tính chất quan trọng của việc cấp căn cước công dân, cho nên là công an cũng trực tiếp đi từng thôn buôn.
Đến từng nhà để vận động bà con mà bớt chút thời gian để làm cái thẻ căn cước.
Để đảm bảo theo đúng cái thời gian tiến độ mà Bộ Công an đã đề ra.
Là địa phương có đồng bào dân tộc thiểu số, nên để đảm bảo tiến độ cấp thẻ căn cước công dân.
Lực lượng công an trên địa bàn huyện Krông Pa đã trực tiếp xuống tận thôn buôn.

các công an công cán bộ làm việc hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ
Trung bình mỗi ngày, mỗi điểm như thế này sẽ tiếp nhận.
Hoàn thành từ 350 đến hơn 400 hồ sơ cho bà con.
Khai đến thôn buôn, hướng dẫn cho bà con nhân dân bước đầu.
Kê khai bản căn cước để giúp rút ngắn một thời gian.
Giúp cho anh em là trong cái khoảng là đăng ký chụp ảnh lăn tay.
Sẽ kịp thời cho bà con nhân dân. Mất thời gian chúng tôi.
Triển khai là ngày, chiều, đêm, đêm thì bố trí lực lượng luân phiên ca nhau.
Để làm sao đó để giúp cho bà con nhân dân kịp thời.
Đúng, đủ tham gia vào cái việc chiến dịch cấp căn cước.
Về nhà thì chú phải tuyên truyền cho người dân đúng tuổi.
Là cái quy định để chụp thẻ căn cước công dân.
Để bao họ sắp xếp là công việc hợp lý để về chụp cho nó đủ.
Những mà người dân ở xa là chú để thông báo.
Tất cả rộng rãi mà người dân để về kịp thời cho chụp thẻ công dân.
theo kế hoạch đến hết ngày ba mươi tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một
2021, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai sẽ phải hoàn thành thu thập thông tin hơn 61.352 hồ sơ của người dân.
Gửi Bộ Công an cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Tính đến hết ngày 13 tháng 4, địa phương đã thu nhận 23.722 hồ sơ.
Trong đó, đồng bào dân tộc thiểu số chiếm hơn 67%.
Hiện đã có 1.614 người dân được Bộ Công an cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Xin được chuyển sang những thông tin khác, trong tối 15 tháng 4 tại Đồng Nai.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Tổ chức chương trình giao lưu văn nghệ chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và kỷ niệm 47 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động ngày 15 tháng 4.
Thực hiện chương trình công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Năm 2021, khỏe để xây dựng Tổ quốc.
Đẩy mạnh phong trào xây dựng nếp sống văn hóa và nâng cao đời sống tinh thần trong đoàn viên thanh niên toàn đơn vị.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ đã tổ chức các hoạt động.
Nhằm tạo không khí thi đua sôi nổi.
Đồng thời đẩy mạnh phong trào văn hóa văn nghệ thể dục thể thao.
Tạo môi trường công tác lành mạnh.
Nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Tăng cường thể lực cho cán bộ đoàn viên thanh niên.
Nhằm phục vụ tích cực sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
và đảm bảo trực tự an toàn xã hội.
Tại buổi lễ.
Ngoài giao lưu văn nghệ.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ.
Còn trao tặng 71 phần quà cho các học viên tham gia khóa huấn luyện.
Chiến sĩ nghĩa vụ năm 2021.
Là người dân tộc Khmer.
Nhân dịp Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây.
Diễn ra từ ngày 14 tháng 4 đến ngày 16 tháng 4.
Đồng thời trao giải cho 16 đội tuyển tham gia hội thao bóng chuyền.
Trò chơi dân gian.
Ban chỉ huy Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ ghi nhận và biểu dương những thành tích.
Mà các cấp bộ đoàn.
và đoàn viên đơn vị đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị tổ chức đoàn, tuổi trẻ đơn vị phát huy truyền thống anh hùng cách mạng.
Tinh thần sung kích tình nguyện của thế hệ trẻ.
Củng cố tổ chức đoàn vững mạnh cả về tư tưởng chính trị.
Tổ chức và hành động.
Bên cạnh đó, tuyên truyền rộng rãi về hoạt động của tổ chức đoàn và đoàn viên thanh niên.
Nhất là những tấm gương tiêu biểu, những câu chuyện đẹp, những việc làm ý nghĩa của đoàn viên thanh niên.
Tạo sự lan tỏa rộng rãi, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ cảnh sát cơ động trong lòng nhân dân.
Cũng trong ngày 15 tháng 4, trường Đại học An ninh Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mở không gian sách với chủ đề.
Tri thức kết nối yêu thương.
Đây là hoạt động thường niên tại trường để tổng kết cuộc vận động văn hóa đọc.
Cũng như để chào mừng Ngày sách Việt Nam ngày 21 tháng 4.
Năm nay, hội sách tri thức kết nối yêu thương có sự đóng góp ấn phẩm từ ba đơn vị.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân và công ty sách Fahasa.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân tham gia sự kiện năm 2021.
Với thế mạnh nội dung về sách chiến tranh, văn học thời chiến.
Cũng như sách về lịch sử hào hùng của lực lượng công an nhân dân Việt Nam.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Mở rộng thư viện cho sinh viên với các tác phẩm về đảng.
Tài liệu về luật pháp chính trị quan trọng.
Còn Fahasa thu hút độc giả bằng những đầu mục về kinh doanh, khởi nghiệp và kỹ năng sống.
Không gian đọc mở tại Đại học An ninh Nhân dân vừa mang tính chất giới thiệu ấn phẩm mới.
Vừa tạo ra nơi trao đổi nội dung về sách, văn hóa đọc giữa giảng viên và học viên nhà trường.
Bên cạnh đó tất cả các đơn vị trong trường vào cuộc.
Nếu như người thầy giáo không đổi mới nội dung giảng dạy.
Chắc học sinh cũng không ham mê đọc sách lắm.
Nhưng có lẽ là chúng ta phải đổi mới một cách mạnh mẽ hơn nữa.
Vấn đề phương pháp dạy và từ đó sẽ tác động đến học sinh phương pháp học.
Và chúng ta xử lý được một cái vấn đề là thông tin tài liệu, kiến thức thì nó khổng lồ.
Bằng việc đổi mới công tác nghiên cứu tài liệu của các hệ đào tạo sau đại học.
Nâng cao chất lượng đánh giá các luận văn luận án thì dần dần nó đã hình thành một cái thói quen.
Và một ý thức tự giác hơn của cán bộ giáo viên và nhất là học viên.
Trong nghiên cứu văn hóa đọc, tức là đọc sách, đọc tài liệu.
Ban giám hiệu Đại học An ninh Nhân dân kỳ vọng sự kiện như hội sách không nên chỉ diễn ra.
Để mừng ngày sách Việt Nam mà nên phát triển thành sân chơi thi đua.
Giữa các cơ sở giảng dạy trong lực lượng công an nhân dân.
Bên cạnh đó, mỗi hội sách sẽ phối hợp cuộc thi tìm kiếm đại sứ văn hóa đọc.
Nhằm tìm ra gương mặt sinh viên tiêu biểu, ứng dụng tốt việc đọc sách trong học tập nghiên cứu.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa có công điện về việc phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Người đứng đầu chính phủ lưu ý nhu cầu giao thông trong thời gian trước.
Trong và sau dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 có xu hướng tăng mạnh.
Do các hoạt động kinh tế văn hóa xã hội dần trở lại sau khi dịch covid mười chín cơ bản được kiểm soát.
Do vậy phải xử lý nghiêm các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn như vi phạm tốc độ.
Nồng độ cồn, ma túy, chủ động phòng ngừa ngăn chặn các vụ tụ tập đua xe trái phép.
Cương quyết xử lý, chấn áp hành vi chống người thi hành công vụ.
Để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân, Thủ tướng yêu cầu các cơ quan chức năng.
Các địa phương đảm bảo năng lực vận tải phù hợp, tuân thủ quy định phòng chống dịch, tăng cường an ninh.
Đình chỉ hoạt động các bến xe trái phép, phương tiện không bảo đảm tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Trở quá số người quy định tại các bến xe bến tàu.
Về phương án chống ủn tắc, lực lượng chức năng cần phải tập trung điều tiết phân luồng hợp lý.
Trên các trục chính ra vào Hà Nội, tp hcm và các điểm du lịch.
Có phương án sẵn sàng xử lý trên các tuyến có nguy cơ cao dẫn tới tai nạn sự cố.
Các tài xế cần tuân thủ quy tắc giao thông cẩn trọng trên các đoạn đường đèo dốc, đường miền núi.
Ngoài ra, người đứng đầu chính phủ cũng yêu cầu các bộ ngành địa phương báo cáo tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trong 4 ngày nghỉ lễ về Ủy ban An toàn giao thông quốc gia trước 15 h ngày 3 tháng 5 để tổng hợp và báo cáo Thủ tướng.
Một thông tin khác, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết là cơ quan này đã có thông báo gửi các bến xe.
Các đơn vị kinh doanh vận tải, trong đó nêu rõ sẽ xử lý nghiêm các đơn vị vận tải vi phạm quy định.
Tự ý tăng giá.
Khi chưa được cấp thẩm quyền phê duyệt, thu tiền quá quy định trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 tới đây.
Cụ thể, thông báo này đã được gửi đến tất cả các bến xe, các nhà xe đăng ký kinh doanh có điểm đỗ đón trả khách.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội, trong đó nêu rõ quy định đảm bảo ổn định giá vé, giá cước vận tải.
Và trong trường hợp các đơn vị kinh doanh có nhu cầu tăng giá cước trong 4 ngày cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5 thì phải có văn bản đề xuất với các bến xe và phải được sự đồng ý thì mới được.
Tăng giá vé. Các trường hợp thực hiện không đúng quy định sẽ bị xử lý nghiêm.
Các đơn vị chức năng như thanh tra giao thông, cảnh sát giao thông cũng sẽ tăng cường xử lý một số vi phạm chính.
Trong thời gian cao điểm này như tăng giá vé trái quy định, nhồi nhét khách, chạy sai luồng tuyến, bắt khách dọc đường.
Giao thông lớn, là những tuyến huyết mạch của thủ đô Hà Nội.
Theo lý thuyết và mục tiêu nhắm đến thì việc tuyến đường sắt này đi vào hoạt động có ý nghĩa rất quan trọng.
Trong việc giải tỏa áp lực giao thông ở những tuyến phía dưới.
Thế nhưng hiện vẫn còn rất nhiều hoài nghi khi tuyến đường sắt này đi vào khai thác thương mại.
Un tắc sẽ giảm thiểu hay lại tiếp tục lặp lại vết xe đổ như tuyến buýt nhanh BRT?
Phản ánh sau đây của phóng viên ANTV.
Từ thứ hai đến thứ sáu, sáng cũng như chiều, cảnh tượng này đã quá quen thuộc với người dân thủ đô.
Cứ vào giờ tan tầm.
Với kiểu đi điền vào chỗ trống thì vỉa hè cũng không còn để dành cho người đi bộ.
Tới đây, 30 tháng 4, theo dự kiến tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Được kỳ vọng sẽ là lời giải cho vấn nạn quá tải hạ tầng nghiêm trọng trên tuyến trục hướng tâm huyết mạch này.
Thế nhưng bản thân những người đang ngày ngày di chuyển phía dưới.
Có lộ trình trùng với tuyến đường sắt này.
Lại tỏ ra không mấy kỳ vọng và có nhu cầu muốn chuyển đổi phương tiện.
Thường xuyên đi qua con đường này vì là đây là đường mình đi làm thì mình đánh giá thì đoạn này nó khá là tắc. Sáng nào hầu như là từ 7 rưỡi đến 8 giờ là rất là tắc. Tại vì mình nghĩ là hầu như là phương tiện giao thông ở Việt Nam đều là xe máy, thì khi mà đường sắt trên cao bắt đầu triển khai thì mình nghĩ rằng là cái sự phổ biến của đường sắt thì nó vẫn chưa nhiều, thì mình nghĩ giao thông ở Việt Nam xe máy nhiều thì khả năng là tình trạng ùn tắc vẫn có, vẫn nhiều.
Đây cũng là vấn đề mà nhiều chuyên gia giao thông cũng đang lo ngại khi tuyến đường sắt đi vào hoạt động.
Câu chuyện BRT một lần nữa có tái hiện.
Khi mà tuyến đường sắt lại đơn thương độc mã như tuyến BRT.
Không có sự kết nối, chỉ phục vụ nhu cầu của những người dân dọc tuyến.
Trong khi muốn vận tải công cộng đạt hiệu quả cao.
Thì cần sức mạnh tổng lực của cả mạng lưới.
Giao thông đô thị Hà Nội đang ở tình trạng manh mún, chia cắt và triệt tiêu lẫn nhau.
Chứ không phải hợp thành một sức mạnh tổng hợp.
Do vậy muốn thay đổi nó, ta phải nhìn thấy đây là một thực thể thống nhất.
Chúng ta nhìn thấy rằng là ngay trong hệ thống vận chuyển nhanh của EMIT.
Bởi BIT hiện tại là rời rạc, mặc dù là cùng cho giám đốc quản lý.
Nhưng mà hai chủ thể khác nhau, hai nguồn lực khác nhau, hai cái cách vận hành khác nhau.
Theo như tôi biết thì chưa hề có một cái sự kết hợp của các cơ quan này.
Với nhau thì chừng nào mà một hệ thống giao thông còn rời rạc như thế.
Thì chắc chắn cái sự thất bại đã được báo trước.
Thực tế, kinh nghiệm của các quốc gia trên thế giới đã cho thấy.
Việc thu hút người dân đến với vận tải công cộng thì một trong những yếu tố quan trọng nhất.
Đó là khả năng kết nối và chuyển đổi phương tiện dễ dàng.
Nghĩa là người dân có nhiều lựa chọn ở những điểm đấu nối.
Và đây là yếu tố mà chúng ta không có.
Và với những quãng đường đi bộ dài để chuyển đổi phương tiện như hiện nay.
Đang khiến cho người dân cảm thấy uể oải khi từ bỏ phương tiện cá nhân để đến với vận tải công cộng. Chuyển sang tin tức khác, thưa quý vị và các bạn, Hội sách trực tuyến quốc.